các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 9, bà Thu và chồng là ông Châu xảy ra cãi vã về việc bà Thu đòi ông Châu đưa sổ đỏ căn nhà của hai vợ chồng để đi làm thủ tục tách chia đôi.
Nhưng ông Châu không đồng ý. Trong lúc cãi nhau, ông Châu lấy một chiếc ghế nhựa định đánh bà Thu.
Tức giận, bà Thu chạy vào bếp lấy một cái cuốc rồi chạy đến chỗ ông Châu ngồi và dùng phần lưỡi đánh một nhát trúng vào trán chồng, khiến ông Châu ngã gục và tử vong tại chỗ.
Sau đó bà Thu cất cuốc vào bếp rồi khóa cửa, lấy xe máy đi đến công an huyện Crong Púc tự thú.